Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, lực lượng công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện bắt giữ một nhóm nam nữ thanh niên.
Bất chấp các quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19, tụ tập rủ nhau cùng sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào hồi 0 giờ 20 phút ngày 3 tháng 9, nhận được thông tin tổ tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống dịch bệnh của công an huyện Vĩnh Tường đã kiểm tra, phát hiện tại nhà ở kết hợp kinh doanh dịch vụ nêu Trang Nguyễn.
Địa chỉ ở trung tâm thương mại Phúc Sơn, xã Thượng Trưng, huyện Vĩnh Tường, có 9 đối tượng rủ nhau tụ tập, mở nhạc mạnh.
Có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy. Cùng với đó, lực lượng đã thu giữ tại hiện trường 0,2669 gram ma túy.
nghi thuốc lắc cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua xét nghiệm nhanh, 7 trên 9 đối tượng dương tính với ma túy. Các đối tượng đều ở độ tuổi từ 23 đến 31.
Là người trên địa bàn huyện Vĩnh Tường và huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo tạm dừng các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Karaoke, massage, quán bar, vũ trường từ 12 giờ ngày 1 tháng 5 để phòng chống dịch COVID-19.